Với chặng đường 10 năm, Viện Khoa học và Công nghệ Tính toán Tp Hcm đã hoàn thành nhiều công trình nghiên cứu khoa học.
Là các đề tài nhiệm vụ thành phố giao và đầu tư, đồng thời thu hút các chuyên gia, nhà khoa học Việt kiều.
Ở nước ngoài về đóng góp chất xám xây dựng đất nước, cũng như nỗ lực xây dựng mạng lưới đào tạo.
Các nhà khoa học ngành công nghệ tính toán cho thành phố.
Viện Khoa học và Công nghệ Tính toán tp Hcm được thành lập và đi vào hoạt động từ năm 2009.
Dưới sự chỉ đạo về phương hướng hoạt động của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Đó là định hướng về chuyển dịch cơ cấu kinh tế, tăng cường các ngành kinh tế, kỹ thuật.
Có hàm lượng khoa học và công nghệ cao, đồng thời thu hút các chuyên gia, nhà khoa học Việt kiều.
Về tham gia nghiên cứu.
Với sự đầu tư cho nghiên cứu khoa học tăng mạnh trong 10 năm qua, từ 5 tỷ đồng một năm.
Trong những năm đầu thành lập, nay con số đó đã là 12 tỷ đồng một năm.
Sự quan tâm đầu tư của thành phố cùng với nỗ lực của các nhà nghiên cứu đã cho ra đời nhiều bài báo khoa học.
Được đăng trên các tạp chí quốc tế uy tín, cũng như triển khai bước đầu thành công.
Những công trình ứng dụng phục vụ sự phát triển của thành phố.